Chính phủ vừa ban hành nghị quyết 02 ngày 1 tháng 1 năm 2019 với mục đích tiếp tục cải thiện điều kiện kinh doanh, đưa Việt Nam vào nhóm ASEAN 4.
Một trong những điểm nhấn quan trọng của nghị quyết 02 đó là thay đổi cách thức quản lý, chuyển từ tiền kiểm sang hậu kiểm.
Đây cũng chính là sự thay đổi mà phía doanh nghiệp và các chuyên gia kinh tế mong chờ, bởi nó sẽ gỡ khó khăn, thúc đẩy doanh nghiệp phát triển.
Luật đầu tư đã quy định chỉ có Chính phủ, Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Quốc hội mới có thẩm quyền ban hành điều kiện kinh doanh.
Việc đưa ra những điều kiện kinh doanh chính là áp đặt đầu vào, gây ra việc hạn chế gia nhập thị trường, nhất là với doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Không có điều kiện kinh doanh mà chỉ có tiêu chuẩn quy chuẩn thì mọi doanh nghiệp chỉ cần đáp ứng tốt các tiêu chuẩn này là có thể gia nhập thị trường.
Nếu doanh nghiệp phát hiện và ai đó phát hiện ra những điều kiện kinh doanh được ban hành bởi các thông tư.
Bởi các quyết định của Ủy ban nhân dân các cấp thì không chấp hành.
Đấy là bởi vì nó không có hiệu lực, chúng ta phải dứt khoát như thế.
Thì đây là trách nhiệm và có thể cũng là quyền lợi của người dân và doanh nghiệp.
Với phương thức quản lý bằng các quy chuẩn tiêu chuẩn hậu kiểm.
Các cơ quan quản lý nhà nước sẽ phải luôn đồng hành, hướng dẫn, giám sát việc doanh nghiệp tuân theo các tiêu chuẩn, quy chuẩn đã ban hành.
Bên cạnh đó, bản chất của quá trình hậu kiểm thiên về việc kiểm soát chặt chẽ đầu ra.
Kiểm soát rủi ro trong quá trình sản xuất và kiểm soát chất lượng sản phẩm.
doanh nghiệp nào có tiền sử vi phạm không chấp hành pháp luật thì chịu quyền quản lý rất là chặt chẽ
còn những doanh nghiệp nào làm nghiêm túc những mặt hàng nào nguy cơ thấp thì phải thực hiện thủ tục hành chính thuần tiện
Chịu cái quản lý rất là chặt chẽ. Còn những doanh nghiệp nào làm ăn nghiêm túc, những mặt hàng nào cái nguy cơ thấp thì phải thực hiện thủ tục hành chính nó thuận tiện. Thì đây là một cái thay đổi cách thức quản lý rất là mạnh mẽ.
Gốc là ý thức ở doanh nghiệp phải có đầy đủ kiến thức và có trách nhiệm nghề nghiệp.
Nó lúc đầu nó thông thoáng ấy, thì dù có thông thoáng đầu hay là cuối hay như nào thì cuối cùng thì vẫn chung quy là để bảo vệ cái quyền lợi chung của tất cả các bên thôi.
Chính sách và nhà nước thì để bảo vệ quyền lợi chung của tất cả các bên.
Thì mình hoàn toàn ủng hộ cái chuyện là đầu tiên chúng ta hướng dẫn sát sao, sau đấy chúng ta mới hậu kiểm.
Việc thay đổi tư duy quản lý cần sự hợp tác chặt chẽ từ hai phía cơ quan quản lý nhà nước và doanh nghiệp.
Khi cánh cửa kinh doanh đầu vào rộng mở hơn cho doanh nghiệp, sẽ có ít giấy tờ, ít phép tắc.
Điều đó đòi hỏi doanh nghiệp phải kinh doanh có trách nhiệm với chất lượng sản phẩm của mình, tạo môi trường kinh doanh minh bạch, hạn chế tình trạng đầu đã xuôi nhưng đuôi vẫn có thể lọt.